Thưa quý vị, Tết thì đang đến rất gần rồi.
Và đây chính là thời điểm mà người người nhà nhà tích cực mua sắm hàng hóa.
Từ đồ ăn thức uống đến đồ trang trí nhà cửa.
Và đặc biệt là những cái bộ quần áo mới cho cả gia đình đón Tết nữa không phải chị Hương?
Vâng, đúng là như vậy.
Và trong thời đại 4.0 thì việc mua sắm trực tuyến đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của mỗi chúng ta.
Tuy nhiên thì cùng với sự tiện lợi đó cũng không ít những rủi ro.
Đến từ việc mua phải hàng hóa không bảo đảm chất lượng.
Đặc biệt là thông qua các video livestream trên các nền tảng mạng xã hội.
Mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng ngày hôm nay để cùng nâng cao cảnh giác.
Siêu rẻ, chất lượng tốt nhất, chỉ dành cho những người nhanh tay nhất.
Tuy nhiên, chỉ khi lực lượng chức năng vào cuộc, sự thật mới được làm rõ.
Mới đây, từ Facebook mang tên Phố Xe Điện, phố xe điện.com.
Với 13.000 lượt thích, 14.000 người theo dõi.
Một cuộc tổng kiểm tra với 10 điểm kinh doanh diện rộng trên địa bàn 4 tỉnh thành phố.
Bến Tre, Cần Thơ, Tiền Giang, Thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến chuỗi phố xe điện này đã được triển khai.
Kết quả, lực lượng chức năng tạm giữ trên 200 xe điện, xe máy các loại có dấu hiệu vi phạm.
Khiến nhiều người tiêu dùng hoang mang.
Đó chỉ là một trong nhiều vụ việc kiểm tra kho hàng kinh doanh trên các nền tảng thương mại điện tử.
Mà lực lượng quản lý thị trường phối hợp thực hiện.
Kể từ khi đề án 319 về chống hàng giả.
Và bảo vệ người tiêu dùng trên nền tảng thương mại điện tử được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đồ giả rồi còn gì nữa mà nghi.
Vô thẳng những trang web chính gốc mà coi giá tiền là biết liền.
Không ai mua thì bán cho ai?
Có cung thì có cầu.
Quy luật muôn đời.
Giờ tỷ phú, triệu phú, doanh nhân thành đạt, hàng hiệu xe sang.
Lên nhanh như diều gặp gió.
Là nhờ bán hàng live stream kiểu này cả.
Không chỉ mua hàng vì giá rẻ.
Và những lời quảng cáo quá công dụng.
Mà nhiều người tiêu dùng vẫn đang nhầm lẫn.
Giữa chất lượng hàng hóa với độ hot của người bán hàng.
Thực tế chỉ cần vào Facebook, TikTok.
Người dùng dễ dàng theo dõi các buổi live stream bán hàng.
Từ giày dép, quần áo, túi xách, mỹ phẩm.
Đến thực phẩm chức năng.
Trong đó không ít người bán là các hot girl.
Mới đây, ngày 25 tháng 12 năm 2000.
Vụ việc kho hàng của tiktoker Miley Style.
Chuyên live stream bán hàng.
Với 1,1 triệu người theo dõi.
Bị cơ quan chức năng thành phố Hà Nội kiểm tra.
Phát hiện phần lớn sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Là một điển hình.
Ngày 1.000 đơn.
Bán vậy mau giàu lắm.
Cứ nhìn thấy xinh là mua.
Chứ cần gì biết đến chất lượng.
Những hộ kinh doanh làm ăn lừa đảo kiểu này.
Nên công khai danh tính để người mua hàng biết.
Toàn hot girl ở biệt thự, nhà lầu.
Thực chất là từ bán hàng giả.
Những món hàng này rẻ là có lý do của nó.
Trốn thuế, không dán nhãn mác.
theo dõi không có lý do của nó
Có khi còn là hàng giả.
Theo thống kê trong năm 2000.
Lực lượng quản lý thị trường đã thanh tra kiểm tra hơn 71.000 vụ buôn lậu, hàng giả.
Trong số này, hơn 1.000 vụ vi phạm trên môi trường mạng.
Trong đó nhiều vụ việc bán hàng live stream sản phẩm vi phạm cũng đã bị xử lý.
Tuy nhiên, với những mức phạt như 31 triệu đồng hay 50 triệu đồng.
Cư dân mạng cho rằng.
Chưa đủ sức răn đe.
Khi số lợi nhuận thu được từ bán hàng live stream.
Gấp nhiều lần hơn thế.
Ở nước ngoài bán hàng giả bị đi tù đó.
Chưa nói đến phải đền bù tổn thất cho công ty chủ nhãn hàng.
Ở Việt Nam chỉ phạt nhẹ nhàng 50 triệu và tiêu hủy thôi sao?
Sao không đưa tên chủ và cửa hàng lên đây để mọi người cạch mặt?
Không mua phải hàng đều nữa.
Đó mới chính là cách bảo vệ người tiêu dùng.
Phạt thật nặng để cho chừa tội lừa đảo bán hàng giả.
Sẽ nguy hiểm tới sức khỏe của người tiêu dùng.
Thực tế có tình trạng người live stream bán hàng ở một nơi.
Nhưng kho hàng ở một nẻo.
Nơi vùng sâu, vùng xa, vùng giáp biên.
Điều này gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Trong việc kiểm soát hàng hóa của những người bán hàng online.
Vì vậy, cư dân mạng cho rằng.
Bản thân người tiêu dùng cũng phải là những người hết sức thông thái.
Sợ mua hàng mà không cầm sờ cảm nhận được trước khi mua lắm.
Vẫn chọn ghé tận nơi để mua.
Trước khi mua bất cứ hàng hóa nào.
Phải kiểm tra thật kỹ về nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa đó.
Như tìm hiểu thông tin trên Google.
Hỏi người thân.
Nói thẳng ra là đa số hàng hóa bán qua live stream trên mạng.
Là hàng giả, hàng kém chất lượng.
Vì vậy, đừng ham rẻ mà tiền mất, tật mang.
Theo các luật sư, trong trường hợp phát hiện mua nhầm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Người tiêu dùng nên giữ nguyên hiện trạng hàng hóa và các chứng cứ liên quan.
Để có thể liên hệ người đã bán.
và yêu cầu đổi hàng.
Hoặc hoàn trả tiền hay bồi thường.
Đồng thời, cần phản ánh ngay đến cơ quan bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Và cơ quan có thẩm quyền khác.
Còn bạn, tiêu chí khi mua hàng online của bạn là gì?
Và kinh nghiệm tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng trên không gian mạng ra sao?
Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Để mọi người cùng đón Tết.